hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và các đơn vị liên quan hoàn thiện, chuẩn bị hệ thống trang thiết bị, dây chuyền lạnh tại các tuyến. Bộ Y tế cũng đề nghị các địa phương tổ chức tiếp nhận, triển khai tiêm chủng vaccine ngay sau khi được phân bổ.
Nhanh hơn nữa tiến độ tiêm chủng vaccine cho các đối tượng.
Các tỉnh thành phố cần tăng độ bao phủ mũi 1, tiêm mũi 2 cho những đối tượng đã tiêm mũi 1 đủ thời gian theo quy định, đảm bảo an toàn và hiệu quả.
Theo Bộ Y tế, các địa phương cần coi công tác tiêm chủng là nhiệm vụ trọng tâm và quan trọng trong thời gian tới.
Sử dụng tối đa vaccine được cấp, không để lãng phí vaccine và đảm bảo tỷ lệ bao phủ tiêm chủng.
Ngoài ra, các đơn vị thực hiện tiêm chủng cần sẵn sàng triển khai tiêm vaccine cho các đối tượng khác khi có hướng dẫn.
Tính đến hết ngày 5 tháng 10, cả nước đã triển khai tiêm được hơn 48 triệu liều vaccine, tỷ lệ sử dụng đạt gần 75% so với tổng số vaccine đã phân bố.
Theo thống kê, cả nước đã có gần 36 triệu người đã tiêm liều một vaccine, tương đương 50,5% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Và khoảng 12,5 triệu người đã được tiêm đủ hai liều, tương đương gần 17,5% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Tại cuộc họp báo thường kỳ chính phủ hôm 2 tháng 10, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết.
Trong 3 tháng cuối năm, Việt Nam dự kiến tiếp nhận khoảng 54 triệu liều vaccine covid mười chín.
Các cơ quan chuyên môn của Bộ Y tế cũng đang nghiên cứu sớm để ban hành hướng dẫn tiêm vaccine COVID-19 cho người dưới 18 tuổi.